Sở Giao thông Vận tải đề xuất đến cuối năm mở 3 tuyến xe buýt điện.
Trong đó, tuyến Mỹ Đình, Hàm Nghi, khu đô thị Ocean Park hoạt động từ tháng 11.
Theo đề xuất lộ trình triển khai mở mới đối với 9 tuyến xe buýt điện của Sở Giao thông Vận tải.
Trong năm 2021 sẽ mở 3 tuyến, 6 tuyến còn lại sẽ được mở trong năm 2022.
2 tháng cuối năm 2021, ngoài tuyến Mỹ Đình, Hàm Nghi, khu đô thị Ocean Park.
Tháng 12 sẽ mở hai tuyến Long Biên, Cầu Giấy, khu đô thị Smart City.
Và tuyến bến xe Mỹ Đình, khu đô thị Ocean Park.
Dự kiến, kinh phí trợ giá cho 3 tuyến trong năm 2021 là hơn 9 tỷ đồng.
Trong năm 2022, dự kiến mở mới 6 tuyến, quý 1 năm 2022 mở mới 2 tuyến.
Hào Nam, khu đô thị Ocean Park, bến xe Giáp Bát, khu đô thị Ocean Park.
4 tuyến còn lại mở quý 2 năm 2022 gồm Long Biên, Cửa Nam, khu đô thị Smart City.
Khu liên cơ quan sở ngành Hà Nội 258 Võ Chí Công, khu đô thị Times City.
Khu đô thị Smart City, công viên nước Hồ Tây.
Khu đô thị Smart City Vincom Long Biên.
Sở Giao thông Vận tải đề xuất hình thức đặt hàng đối với đơn vị cung cấp dịch vụ.
Và áp dụng tạm thời đơn giá dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch.
Khí CNG đã được Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành để áp dụng cho loại hình xe buýt điện.
Thời gian áp dụng là 12 tháng từ thời gian ký hợp đồng đưa tuyến xe điện vào khai thác thí điểm chính thức.